Kính chào và mời quý vị và các bạn cùng điểm qua một số tin tức đáng chú ý. Thưa quý vị và các bạn, lễ chùa đầu xuân là nét văn hóa chung của người dân Việt Nam. Sau thời khắc giao thừa và trong ngày mùng 1 Tết, người dân tại nhiều địa phương thường đi lễ chùa mong muốn những điều tốt đẹp trong năm mới. Và phong tục này đã trở thành một nét đẹp văn hóa tâm linh trong đời sống mỗi người. Năm nay do dịch bệnh Covid-19 diễn biến phức tạp nên dù là mùng 1 Tết, lượng người đổ về đền chùa không đông như mọi năm. Bên cạnh một số ngôi chùa mở cửa thì một số chùa đã đóng cửa, ngưng đón Phật tử, người dân đứng trước cổng chùa vái lạy từ xa. Bên
cảm ơn các bạn đã theo dõi
Người thăm viếng nhằm hạn chế tối đa nguy cơ lây nhiễm dịch bệnh. Đã trở thành truyền thống hàng năm vào thời khắc chuyển giao năm mới, Tổng công ty Tân Cảng Sài Gòn đều tổ chức lễ đón giao thừa.
Và phát lệnh làm hàng đầu xuân tại cảng Tân Cảng Cát Lái, tp Hcm.
Lễ phát lệnh xuất khẩu lô hàng đầu xuân mang đến hy vọng về một năm mới phát triển mạnh mẽ.
Ngay sau lễ phát lệnh làm hàng đầu xuân, con tàu Cape Quest của hãng tàu CMA có tải trọng hơn 30.000 tấn.
Đã đưa container hàng đầu tiên của doanh nghiệp Việt Nam rời cảng Cát Lái.
Trong năm ngoái, mặc dù chịu tác động nặng nề của đại dịch COVID-19.
Nhưng lượng hàng xuất khẩu qua cảng Cát Lái vẫn giữ được như năm trước.
Thu thuế xuất nhập khẩu qua cảng Cát Lái đạt trên 78.000 tỷ đồng.
Tương đương 20,5% tổng thu ngân sách của tp hcm.
Vào sáng ngày hôm nay, ngày mùng 1 Tết Nhâm Dần, tỉnh Khánh Hòa tổ chức lễ đón 138 du khách.
Đầu tiên xông đất dịp Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2022.
Lễ đón những vị khách du lịch đầu tiên đến với Nha Trang, Khánh Hòa.
Là sự kiện mở màn cho chuỗi các hoạt động trong năm 2022 của ngành du lịch Khánh Hòa.
Theo Sở Du lịch Khánh Hòa, sau khoảng hơn 2 tháng triển khai thực hiện.
Thí điểm đón khách du lịch quốc tế có hộ chiếu vaccine.
Theo các chương trình du lịch chọn gói thông qua các chuyến bay thuê bao và thương mại quốc tế.
Tính cho đến ngày 25 tháng 1 đã có 28 chuyến bay chở khách quốc tế.
Từ các nước Nga, Hàn Quốc, Nhật Bản, Malaysia với gần 7.000 khách đến với Khánh Hòa.
Năm 2022, ngành du lịch Khánh Hòa phấn đấu đón hơn 1,2 triệu lượt khách.
Tăng 100% so với năm 2021, trong đó có 1,16 triệu lượt khách nội địa.
Và 40.000 lượt khách quốc tế.
Doanh thu du lịch đạt 4.000 tỷ đồng, tăng 80% so với năm 2021.
Cục Cảnh sát Giao thông cho biết ngày hôm nay, ngày mùng 1 Tết.
Toàn quốc có 18 vụ tai nạn giao thông và đều xảy ra trên tuyến đường bộ.
Làm chết 12 người, bị thương 11 người, giảm 2 vụ.
Giảm 3 người chết so với ngày cùng kỳ Tết Tân Sửu năm 2021.
Cảnh sát giao thông công an các đơn vị địa phương đã kiểm tra phát hiện xử lý 1.308 trường hợp vi phạm.
Phạt tiền hơn 400 triệu đồng, tạm giữ 7 xe ô tô, 584 xe mô tô, tước 57 giấy phép lái xe các loại.
Trong đó vi phạm về nồng độ cồn xử lý 205 trường hợp.
Số phương tiện vi phạm được phát hiện qua hệ thống camera giám sát là 619 trường hợp.
Một tụ điểm đá gà ăn thua bằng tiền tại vườn xoài thuộc ấp Tịnh Châu, xã Tịnh Thời, thành phố Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp.
Vừa bị công an thành phố Cao Lãnh bắt quả tang.
Vào khoảng 11 h 30 phút ngày hôm nay, công an thành phố Cao Lãnh đã bắt quả tang 12 đối tượng đang có hành vi đá gà ăn thua bằng tiền.
Tại vườn xoài thuộc ấp Tịnh Châu, xã Tịnh Thời, thành phố Cao Lãnh.
Và tại hiện trường khám xét trong người các đối tượng, lực lượng công an thu giữ trên 91 triệu đồng.
Con gà trống, 10 điện thoại di.
Và 14 xe mô tô.